Trưa nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến viếng Trung tá Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Văn.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Tham gia cùng đoàn Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi.
Động viên, sẻ chia trước những mất mát to lớn của gia đình Trung tá Trần Duy Hùng.
Và mong muốn thân nhân của đồng chí cố gắng sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm.
Thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh.
Chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Đồng thời đề nghị Thành ủy Huế, Ủy ban nhân dân thành phố Huế, Công an tỉnh.
Công an thành phố Huế quan tâm, có chính sách phù hợp kịp thời.
Tạo điều kiện giúp đỡ gia đình đồng chí Trung tá Trần Duy Hùng vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Trước tinh thần hy sinh dũng cảm vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của Trung tá Trần Duy Hùng.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có quyết định truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn.
Từ đại úy lên trung tá cho đồng chí Trần Duy Hùng.
trao quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí một trăm linh triệu đồng